Một số bộ, cơ quan triển khai thực hiện chỉ thị 11 của Thủ tướng còn chậm, chưa bảo đảm đúng tiến độ.
Một số giải pháp các bộ cơ quan đề ra còn mang tính hình thức, nhiều thủ tục và chưa sát với thực tiễn.
Đây là thực trạng tổ công tác của Thủ tướng vừa báo cáo trong tháng 3 vừa qua.
Trong 3 tháng đầu năm 2020, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao 2.302 nhiệm vụ cho các bộ, cơ quan, địa phương.
Lũy kế từ ngày 1 tháng 1 năm 2019 đến nay, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao 13.084 nhiệm vụ.
Trong đó có 7.327 nhiệm vụ đã hoàn thành, 5.533 nhiệm vụ đang thực hiện trong hạn.
Nhiệm vụ chưa hoàn thành quá hạn chiếm 1,7%, giảm 0,9% so với các tháng trước.
Về thực hiện chương trình công tác, 3 tháng đầu năm 2020 có 129 đề án phải trình.
hiện đã trình tám mươi ba trên một trăm hai mươi chín đề án còn bốn mươi sáu đề án chưa trình chiếm ba mươi năm

Tổ công tác kiến nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ trưởng, Thủ trưởng các cơ quan ngang bộ.
Trực tiếp chỉ đạo thực hiện chương trình công tác bảo đảm chất lượng và tiến độ.
Các bộ nợ đọng nhiều phải có báo cáo giải trình với Thủ tướng Chính phủ hàng tháng.
Khẩn trương đẩy nhanh tiến độ xây dựng các đề án nợ đọng, bảo đảm trình trước ngày 10 tháng 4 năm 2020.
Đồng thời bảo đảm tiến độ trình 21 đề án theo chương trình công tác tháng 4 và 45 đề án đang nợ đọng.
Không để nợ đọng tiếp theo. Trước các thực tế này, Thủ tướng đã giao tổ công tác tiếp tục đôn đốc kiểm tra tình hình thực hiện chương trình công tác.
Và trực tiếp làm việc với các bộ nợ đọng nhiều đề án và chậm triển khai các nhiệm vụ giao.